Tại đường sách Nguyễn Văn Bình, thành phố Hồ Chí Minh, Sở Thông tin và Truyền thông thành phố.
Phối hợp với công ty cổ phần xây dựng và kinh doanh địa ốc Hòa Bình.
Tổ chức lễ khánh thành ngọn hải đăng trên đất liền ngay giữa trung tâm văn hóa thành phố.
Ngọn hải đăng được thu nhỏ theo nguyên mẫu hải đăng trên đảo Song Tử Tây.
Thuộc quần đảo Trường Sa với chiều cao 7,4 m, đường kính 1,4 m được đúc.
Và xây dựng từ bê tông cốt sợi thủy tinh màu trắng, pha cát hạt đen và cát đảo Trường Sa. Trên thân tháp.
Của ngọn hải đăng được đúc chìm hàng ngàn sợi quang kết thành hình ảnh bản đồ Việt Nam và lá cờ đỏ sao vàng.
Đặc biệt với dòng chữ Trường Sa, Hoàng Sa là của Việt Nam.
Bằng ba ngôn ngữ Anh, Trung, Việt được khắc nổi trên thân tháp.
Hình ảnh chim bồ câu cùng với chữ hòa bình bằng nhiều thứ tiếng nổi bật.
Trên bức phù điêu mang hình sóng, biểu tượng trưng cho ước vọng của ngư dân nói riêng.
và của toàn dân tộc Việt Nam nói chung về một Biển Đông hòa bình.
Trong chuỗi sự kiện còn có buổi triển lãm tranh Trường Sa nơi ta đến.
Và đấu giá bức tranh Gạc Mai vòng tròn bất hủ.
Với số tiền 1,28 tỷ đồng, toàn bộ số tiền đấu giá được trực tiếp trao tặng.
Ủng hộ cho 64 gia đình liệt sĩ Gạc Ma tại 11 tỉnh thành trong cả nước.